Đầu tư vào các sàn giao dịch ngoại hối trên không gian mạng là hình thức người sử dụng tiền thật để quy đổi thành các loại tiền ảo trên sàn giao dịch.
Sau đó nhà đầu tư tham gia đặt cược theo tỷ giá lên là xanh, xuống là đỏ của các cặp tiền điện tử trong khoảng thời gian 30 giây.
Nếu dự đoán đúng thì được hưởng 95% tiền đặt cược, còn dự đoán sai sẽ mất toàn bộ số tiền.
Để thu hút người chơi, các sàn thường đưa ra những hứa hẹn cam kết lợi nhuận lên đến 30% mỗi tháng. Luôn đưa ra những cái gọi là lời đề nghị là cứ tăng cái tiền vốn vào, nạp vào và các bạn đó cam kết là sẽ đem lại một cái nguồn lợi nhuận gọi là khá là ổn cũng.
nếu dự đoán đúng thì được hưởng chín mươi năm tiền đặt cược còn dự đoán sai sẽ mất toàn bộ số tiền
Tham gia vào thị trường. 30 đến 50% mỗi tháng là mức lợi nhuận quá cao, khiến cho hàng chục nghìn người khắp các tỉnh thành tham gia Forex như một trào lưu.
Nhất là trong bối cảnh dịch bệnh Covid-19 đang diễn biến phức tạp, việc sản xuất khó khăn, không ít người không biết đầu tư vào đâu.
Thực tế không có phương thức đầu tư kinh doanh nào sinh lời cao như vậy. Kêu gọi chúng ta nộp tiền vô rồi chúng ta có thể họ sẽ bảo chứng rồi bảo kê cho cái khoản tiền đó, nhưng mà thật ra nộp vô thì dễ nhưng rút ra thì rất khó, hoặc là cho rút một hai lần gì.
Để cho nhà đầu tư có niềm tin nộp thêm nhiều tiền, và khi nộp thêm nhiều tiền đó thì cái số tiền đó sẽ không còn nữa, hoặc là họ nói là họ sẽ bao lỗ gì đó.
Tuy nhiên khi mà rút tiền ra thì chúng ta lại bị họ bắt đóng những cái phí nào đó cao ngất ngưỡng.
Nhà đầu tư trên sàn giao dịch Forex thực chất là chơi với chủ sàn. Toàn bộ tiền đánh thua là chủ sàn được hưởng lợi.
Trong trường hợp nhà đầu tư thắng nhiều, chủ sàn sẽ can thiệp kỹ thuật như chặn quyền truy cập tài khoản.
Tự đặt lệnh khống dẫn đến cháy tài khoản.
Và không thể rút được tiền.
Cuối cùng, khi đã chiếm đoạt được tiền của các nhà đầu tư, các đối tượng sẽ đánh sập sàn giao dịch.
Dưới góc độ pháp luật, luật sư khẳng định, hiện nay Ngân hàng Nhà nước Việt Nam chưa cấp phép cho bất kỳ tổ chức cá nhân nào kinh doanh hình thức ngoại hối Forex.
Thực ra là cái hình thức này nó đã xuất hiện rất là nhiều năm rồi, nhưng có lẽ là gần đây nó mới rộ lên do cái môi trường, cái bối cảnh hội nhập và nhiều cái lý do khác nữa.
Thế thì ở Việt Nam ấy là chỉ có tổ chức tín dụng và một số doanh nghiệp là được phép trao đổi.
Mua bán cái hình thức ngoại tệ để bảo hiểm tiền xuất nhập khẩu hàng hóa và để thực hiện một số nghiệp vụ liên quan.
Thế còn không chấp nhận là mở cái sàn giao dịch ngoại tệ forex ở Việt Nam.
Và các doanh nghiệp cũng không được phép kinh doanh, cá nhân không được phép mua bán, trao đổi kinh doanh ở Việt Nam.
Trường hợp này chắc chắn đấy là vi phạm pháp luật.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
Do đó giao dịch phải dựa trên hiểu biết sâu về kinh tế.
Sự biến động trái chiều giữa vàng, dầu thô và đô la Mỹ rất phức tạp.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
Thưa quý vị, trong khi nhiều người đang áp dụng khoa học kỹ thuật để phát triển đàn chim yến.
Tạo nguồn lợi kinh tế từ tổ yến.
thì tại một số địa phương đang tái diễn nạn săn bắt loài chim hoang dã này.
Chỉ vì nhận thức ấu trĩ khi cho rằng tổ yến có giá trị dinh dưỡng cao.
thì thịt chim yến cũng là thức ăn bổ dưỡng sức khỏe.
Đây không chỉ là suy nghĩ sai lầm mà còn là hành vi vi phạm pháp luật.
Mới đây, ngày 4 tháng 5, Ban bảo vệ chim yến, Hội Yến sào tỉnh Phú Yên phát hiện một người đàn ông.
Giăng khoảng 50 mét lưới tàng hình để bắt chim yến tại cánh đồng thuộc khu phố 1.
Phường Hòa Vinh, thị xã Đông Hòa.
Đây là loại lưới rộng, được đan kết bằng những sợi cước mỏng manh.
Nên các loài chim rất khó nhận biết chướng ngại vật phía trước.
Thậm chí, giới đi săn đặt một vài con chim nhử mồi trên mặt lưới.
Rồi mở máy dẫn dụ chim bay vào bẫy.
Với chiêu thức này, chỉ sau một thời gian ngắn.
Cả ngàn con chim đã bị sa lưới của những nhóm người săn.
Trước năm 2017 thì lượng chim yến cả nước khoảng 7 triệu con.
Cho gần 8.000 nhà, nhiều hơn và phát triển tốt hơn bây giờ.
Sau năm 2017 cho tới nay, số lượng nhà yến trên toàn quốc khoảng 12.000 nhà.
Do cái hành vi săn bẫy chim yến và chim hoang dã xảy ra rộng và khắp trên toàn quốc.
Làm cho cái số lượng đàn chim yến cả nước giảm mạnh từ 20 tới 30.
Trong đó thì có những cái tỉnh đặc biệt thì có thể là giảm tới 50% tổng đàn chim yến trên cả nước.
Theo đó, tình trạng bẫy bắt chim yến diễn ra rầm rộ từ năm 2019 đến nay.
Chủ yếu bằng phương thức giăng lưới tàng hình trên các khu đồng trống.
Các vùng thức ăn.
Chim thường tìm đến và trên đường đàn yến di chuyển tìm mồi.
Các đối tượng săn bắt chim yến để chế biến các món ăn hoặc để phóng sinh.
Họ chỉ nghĩ đến cái lợi trước mắt mà không biết đây là hành vi vi phạm pháp luật.
Uy hiếp đến đàn yến và nghề nuôi chim yến tại các địa phương.
Chỉ cần một cái đợt càn quét của những cái người mà giăng lưới, gọi là giăng lưới tàng hình ấy.
Thì người ta bắt là coi như là giảm đàn từ 30 đến 40% cái lượng đàn ở một khu vực.
Đó là cái tình trạng rất là nhức nhối.
Từ trước giờ chúng ta thấy là không có ai ăn thịt chim én hay là chim yến cả.
Vì nó có độc.
Cái thứ hai là cần phải có cái sự gọi là liên kết chặt chẽ giữa các cái anh em nuôi yến trong nghề.
Thì khi phát hiện ra một đối tượng có hành vi là đi bắt chim yến.
Thì có thể là thông báo cho nguyên một cái cộng đồng ở khu vực.
Để tới cảnh báo cái người săn bắt chim yến đó hoặc là phối hợp với cơ quan chuyên ngành công an ở địa phương.
Để tới xử phạt.
Theo quy định tại điều 25 của Nghị định số 13 năm 2020 hướng dẫn chi tiết luật chăn nuôi.
Thì là không cho phép thực hiện việc săn bắn hoặc là việc dẫn dụ chim yến.
Sử dụng cho các mục đích ngoài mục đích là nuôi chim lấy tổ yến hoặc là nghiên cứu khoa học.
Và đối với cá nhân thực hiện hành vi là săn bắn chim yến mà sử dụng không đúng mục đích.
Sẽ bị xử phạt theo quy định tại điều 27 của Nghị định số 14 năm 2021.
Với mức phạt là từ 10 đến 15 triệu đồng.
Đồng thời thì sẽ bị tịch thu các tang vật để thực hiện các hành vi là vi phạm.
Và bắt buộc là phải thả chim yến về với tự nhiên.
Lo ngại và bức xúc trước vấn nạn bẫy bắt chim yến, các cơ sở và hội yến sào ở các tỉnh thành.
Đã thành lập lực lượng để giải cứu, bảo vệ chim yến.
Tuy nhiên, sau khi phát hiện các hành vi vi phạm bẫy bắt chim yến thì việc xử lý gặp không ít khó khăn.
Nguyên nhân là vì lực lượng này không có chức năng xử phạt.
Mà việc này thuộc về chính quyền các địa phương nơi xảy ra vụ việc.
Vì vậy, nếu chính quyền địa phương không vào cuộc và hỗ trợ thì không thể xử lý dứt điểm.
Tạo sự chây ì cho những đối tượng chuyên săn bắt chim yến.
Hiệp hội Yến sào Việt Nam đã vận dụng cái chỉ thị 29, Nghị định 13, Nghị định 14 của Thủ tướng Chính phủ.
Để gửi công văn đi tất cả các tỉnh thành trong cả nước có vấn nạn săn bẫy chim yến và chim hoang dã xảy ra.
Có những địa phương mà theo Hiệp hội Yến sào Việt Nam nắm được là đáng báo động đỏ trước vấn nạn này như là.
Thị xã La Ghi, Bình Thuận, Đồng Nai, Bình.
Nhưng các ngành chức năng địa phương chưa thật sự vào cuộc và để vấn nạn này càng tiếp diễn và trầm trọng hơn.
Đã đến lúc chính quyền địa phương cùng các cơ quan chức năng cần sớm vào cuộc ngăn chặn và xử lý nghiêm minh.
Hành vi săn bắt chim yến trái phép để bảo vệ nguồn lợi kinh tế từ tổ yến đang được các doanh nghiệp và người dân đầu tư, phát triển.